Bộ Công Thương vừa yêu cầu các địa phương và lực lượng chức năng cần tăng cường kiểm tra.
Ngăn chặn và xử lý nghiêm các trường hợp buôn lậu, vận chuyển trái phép đối với các mặt hàng phòng chống dịch bệnh.
Và mặt hàng thiết yếu phục vụ nhân dân, đặc biệt là khẩu trang và gạo.
Trước tình hình dịch bệnh COVID-19 vẫn đang tiếp tục diễn biến phức tạp, khó lường trên phạm vi toàn cầu.
Dẫn đến nhu cầu đối với nhóm mặt hàng phòng chống dịch bệnh và hàng hóa thiết yếu phục vụ nhân dân.
Cả trong và ngoài nước tăng cao, đặc biệt là mặt hàng khẩu trang.
Bộ Công Thương đề nghị Ủy ban nhân dân các tỉnh chỉ đạo Ban chỉ đạo 389 và các lực lượng chức năng thuộc địa phương.
Phối hợp chặt chẽ với Tổng cục Quản lý thị trường, tăng cường kiểm tra, ngăn chặn và xử lý nghiêm.
Các trường hợp buôn lậu, vận chuyển trái phép đối với các mặt hàng nêu trên qua biên giới.
Đặc biệt là đối với mặt hàng khẩu trang và gạo.